Trước thềm hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Trà Vinh chính thức diễn ra ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh về tình hình kinh tế xã hội.
Trong đó có việc lo Tết cho nhân dân.
Phát biểu tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Trà Vinh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ ấn tượng về các kết quả mà Trà Vinh đạt được.
Nhất là giảm nghèo nhanh, tăng trưởng GRDP của tỉnh đạt 14,85%, thu nhập bình quân đầu người khoảng 60 triệu đồng.
Trà Vinh sẽ tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư diễn ra vào ngày mai.
Hy vọng sẽ phát huy được kết quả hội nghị xúc tiến đầu tư lần trước.
Hàng chục dự án đã đi vào hoạt động, giải quyết nhiều việc làm.
Góp phần đưa Trà Vinh là một trong những địa phương có tốc độ tăng trưởng cao nhất cả nước.
Là một trong những tỉnh dẫn đầu đồng bằng sông Cửu Long về thu ngân sách.